Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, tục ngữ có câu dâu là con, rể là khách. Thế nhưng quan niệm này có phần đã lạc hậu. Nhiều chàng rể coi bố mẹ vợ như bố mẹ đẻ, luôn có mặt khi cần, sẵn sàng gánh vác công việc như người con ruột. Chẳng hạn như câu chuyện về gia đình ông Bùi Thiên Bình.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bất ngờ đoạn video lan tỏa thu hút gần 1 triệu lượt xem. Cộng đồng mạng dành nhiều lời khen ngợi và ngưỡng mộ tình cảm con rể dành cho bố vợ. Bố chị Tươi là ông Bùi Thiên Bình, 69 tuổi ở tỉnh Thái Nguyên.
Vợ chồng ông sinh được 7 con gái và một con trai.
Các con ông đã lập gia đình, có cuộc sống ổn định.
Trong đó 4 người cùng sống ở Thái Nguyên, cách nhà bố mẹ không xa.
Chị Tươi lấy chồng Bắc Giang, còn hai chị em khác ở xa.
Chị Tươi kinh doanh tự do, thích quay và đăng tải các video về cuộc sống gia đình lên mạng xã hội.
Mỗi lần về thăm bố mẹ, chị đều quay video và đăng lên mạng.
Lần này cũng vậy, chị thấy mấy anh con rể nói chuyện rôm rả nên quay lại.
Chị Tươi chia sẻ, bảy anh con rể nhà mình rất đoàn kết và yêu quý bố mẹ vợ.
Cảnh các anh em cùng vào viện thăm bố vợ khiến cho các bệnh nhân khác ngưỡng mộ.
Do khoảng cách địa lý, các anh em rể chưa tụ tập đầy đủ.
Tuy nhiên, những người ở xa vẫn gọi điện thăm hỏi thường xuyên.
Ba anh em rể ở gần sẽ thay nhau ở lại bệnh viện chăm bố mẹ.
Ngay cả em trai chị cũng bị các anh rể đuổi về nhà chăm con nhỏ.
Không trực tiếp chăm bố.
Chồng chị Tươi và hai em rể khác nhắc vợ gửi tiền bồi dưỡng.
Nhờ anh chị ở gần chăm thay phần mình.
Đó là một chút chân tình.
Anh em san sẻ khó khăn cùng nhau chăm lo nhà vợ.
Chị Tươi tâm sự, mỗi người có kinh tế khác nhau, báo hiếu bố mẹ người ít người nhiều.
Nhưng nếu xét khía cạnh giúp đỡ bố mẹ vợ thì ba anh rể đầu gần gũi và gắn bó từ lúc gia đình khó khăn.
Khoảng thời gian bố mẹ lo cho năm chị em chị Tươi ăn học phải nhờ cậy ba anh con rể đầu.
Các anh cho bố mẹ vợ vay tiền đóng học phí, sửa sang nhà cửa.
Dù số tiền chỉ vài trăm nghìn hoặc 1 đến 2 triệu đồng.
Nhưng trong cảnh thắt ngặt, việc giúp đỡ của các anh kịp thời và đáng quý.
Từ lúc còn bé, chị Tươi đã chứng kiến ba anh rể ra đồng phụ bố mẹ vợ.
Các anh không nề hà công việc đồng áng nặng nhọc, cùng nhau cày bừa cắt lúa, gặt lúa.
Đến ngày mùa, xóm làng đều biết ba anh con rể về phụ vợ chồng ông Bình.
Bởi tiếng các anh trò chuyện tếu táo với nhau vang cả cánh đồng.
Mối quan hệ bố vợ và con rể của gia đình ông Bình rất êm đềm tình cảm.
Làng xóm trên dưới chưa từng chứng kiến bảy chàng rể bất hòa hoặc bố vợ con rể lục đục.
Lễ Tết, các anh theo vợ về nhà mẹ thăm hỏi, quây quần ăn uống.
Các anh chủ động biếu tiền cho bố mẹ vợ trước cả vợ.
Chị Tươi cũng như các chị em khác thoải mái sắm sửa quả cáp, biếu tiền cho bố mẹ.
Các anh con rể không bao giờ khó chịu, tìm cách hay nói lời can ngăn.
Mối quan hệ bố vợ con rể nhà ông Bình.
Bền chặt không phải do may mắn mà được vun đắp, nuôi dưỡng từ hai phía.
Dù thân thiết nhưng ông Bình không bao giờ hành xử bỗ bã với con rể.
Với người có mặt hoặc vắng mặt, ông cư xử nhã nhặn, xưng bố gọi con.
Ông chưa khi nào nhận xét bình phẩm con rể này trước mặt con rể kia, chê bai con rể với con cái.
Những lần tụ họp, ông Bình gọi tất cả con rể ngồi chung, dù chật chội cũng không tách mâm.
Mỗi bữa cơm sum họp, ông khéo léo khuyên răn, mong con cái dâu rể đoàn kết.
Giữ gìn hạnh phúc gia đình.
Mỗi khi vợ chồng con gái gặp khó khăn, ông Bình luôn xuất hiện bên cạnh động viên và hỗ trợ.
Những lúc khó khăn về kinh tế, mất người thân, anh rể cả thường tìm bố tôi tâm sự.
Bố tôi ngồi hàng giờ lắng nghe cho anh ấy lời khuyên.
Hay chuyện 10 năm trước, anh rể thứ hai phát hiện mắc bệnh ung thư máu.
Suy sụp tinh thần khiến cả nhà hoang mang.
Lúc đó bố tôi vô cùng lo lắng nhưng cố giữ bình tĩnh, động viên và chở anh ấy bằng xe máy xuống Hà Nội khám bệnh.
Tại bệnh viện, bố tôi xin vào gặp bác sĩ hỏi han bệnh tình của con rể.
Bác sĩ nói nếu gia đình chăm sóc tốt thì anh rể có thể sống thêm 2 đến 3 năm nữa.
Từ đó bố tôi nhiệt tình, xông xáo chở con rể đi bệnh viện lấy thuốc.
Anh rể được bố vợ quan tâm, sống lạc quan 10 năm nay.
Chị Tê kể.
Bố vợ chu đáo, quan tâm con cái như ông Bình nên được các con rể yêu kính như bố đẻ.
Ông không có nhiều tiền nhưng tấm lòng bao la, tình yêu thương con gái, con rể vô bờ bến.
Ông Bình gieo nhân lành nên gặp quả ngọt.
Trải qua bao biến cố, gia đình ông dần ổn định, con cái an cư lạc nghiệp.
Thỉnh thoảng con cháu dâu rể hẹn nhau tụ tập về thăm vợ chồng ông Bình.
Mỗi lần như thế nhà ông rộn ràng như hội.
Vợ chồng ông làm thịt hai con gà, chở nhau ra chợ mua thêm thịt heo, bò, nấu nướng đủ món ngon thiết đãi.
Hai người thích tự tay chuẩn bị bốn mâm cỗ cho con cháu thưởng thức.
Nhìn con gái ăn uống ngon lành, ông Bình yên tâm say sưa bên bầy chàng rể quý và cậu con trai.
Mâm cơm của cánh đàn ông lúc nào cũng chật chội nhưng tràn ngập niềm vui.
Hiện nay nhiều gia đình sinh con một bề là con gái vẫn có cuộc sống hạnh phúc viên mãn.
Với họ, con nào cũng là con và sinh con ra khỏe mạnh đã là một điều may mắn.
Từ các câu chuyện của những gia đình hạnh phúc một bề là gái, có thể thấy rằng.
Điều quan trọng hơn cả không phải việc sinh con trai hay con gái.
Mà chính là việc giáo dục con cái trở thành người có ích để có được niềm vui và hạnh phúc như hiện tại.
Các gia đình có hai con một bề là gái đã luôn nỗ lực vun vén, tạo sự đồng cảm.
Thấu hiểu giữa vợ và chồng để cùng nhau chăm lo gia đình hạnh phúc.
Theo một nghiên cứu của các nhà khoa học Anh, sau khi tìm hiểu cuộc sống của 2.116 gia đình.
Có từ 2 đến 4 con, trong độ tuổi từ 1 tháng đến 16 tuổi.
Với các sự kết hợp về giới tính khác nhau của bọn trẻ trong 12 biến thể.
Kết quả cho thấy trong tất cả biến thể có hai cô gái làm cho cuộc sống của gia đình hài hòa nhất.
Bởi hai con gái ít khi trêu chọc nhau, chúng chơi một cách hiền lành và luôn vui vẻ.
Hai con gái cũng hiếm khi làm phiền bố mẹ, ít gây ầm ĩ, thường tâm sự với cha mẹ và rất yêu thương nhau.
Sau hai con gái, sự kết hợp khiến các vị phụ huynh hài lòng nhất là một trai một gái.
Những phụ huynh có một trai một gái cho biết bọn trẻ hiếm khi cãi nhau về đồ chơi, đồ dùng hay phân công trong công việc gia đình.
Nhược điểm duy nhất là lớn lên, hai đứa khác giới tính này ít quan tâm đến nhau.
Sự kết hợp dễ chịu thứ ba là hai bé trai.
Cha mẹ có hai con trai cho biết các con biết quan tâm chăm sóc nhau và chúng là những người bạn bè thân thiết trong suốt thời thơ ấu.
Tuy nhiên đến lúc lớn, bọn trẻ thường ít tâm sự với nhau và cũng ít tâm sự với cha mẹ.
Faye Mingo, phát ngôn viên của nơi đứng ra tổ chức cuộc nghiên cứu cho biết.
Mỗi đứa trẻ là một món quà của tạo hóa và có rất nhiều điều cha mẹ có thể làm để đảm bảo cuộc sống gia đình ở mức hài hòa nhất có thể.
Như đảm bảo thời gian của bạn dành cho con, nhắc nhở con cái.
Vì đã thật may mắn khi có anh chị em tạo ra các quy tắc chung của gia đình như các bữa cơm hay các trò chơi cùng nhau.
Để giúp đỡ mọi thành viên trong gia đình gắn bó với nhau.
Có thể thấy rằng không phải việc sinh con trai hay con gái mà chính là việc xây dựng gia đình hạnh phúc.
Giáo dục con cái trở thành những người có ích cho xã hội.
Bởi gia đình chính là chỗ dựa tinh thần giúp mọi người trưởng thành.
Gia đình hạnh phúc lành mạnh mới giúp xã hội phát triển vững mạnh.
Con cái là lộc trời ban, sinh được nhiều con là có phúc đức.
Nuôi con là chuyện quan trọng, nhưng dạy con còn quan trọng gấp bội.
Câu chuyện về gia đình ông Bình chính là minh chứng cho việc thành công trong việc nuôi dạy con.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.